Trẻ thì chắc là họ càng quay lưng với sân khấu. Theo tôi thì nó có hai lý do. Một là do bản thân nghệ thuật sân khấu và hai nó là do cái hiện thực khách quan. Thì trước tiên hiện thực khách quan thì tôi nghĩ rằng là xã hội nó vận động.
Và đến một lúc nào đó.
Ta có cảm giác như dường như.
Trong đời sống xã hội.
Không còn vị trí cho sân khấu nữa.
Có cảm giác như vậy, không chỉ sân khấu dân tộc đâu.
Mà tất cả các loại sân khấu.
Thậm chí cả sân khấu ca nhạc.
Sân khấu ca nhạc bây giờ cũng đa số cũng hoạt động trên môi trường mạng thôi.
Chứ còn để mà thực sự bán vé.
Thì cũng khó khăn lắm chứ không phải dễ đâu.
Nhìn chung là nhu cầu của khán giả mua vé.
Đến thưởng thức các chương trình nghệ thuật.
Thì dường như đã không còn có nữa.
Bởi vì dường như họ đã có đủ trong cuộc sống của họ rồi.
Cái này là một thực tế mà chúng ta.
Có thể nói chúng ta chỉ có thể chấp nhận.
Chứ chúng ta không thể có một cái cách nào khác được.
Thứ hai nữa là bản thân sân khấu.
Thì đúng là.
Nó chưa tạo nên cái sức hút.
Để làm cho khán giả người ta đang bàng quang.
Với sân khấu thì phải làm thế nào đó.
Để người ta đứng dậy và người ta đến sân khấu.
Thì sân khấu chưa làm được điều đó.
Thì tại sao thì nó cũng lại có nhiều cái nguyên do.
Bản thân trong các nghệ thuật sân khấu.
Và bản thân những cái tiền đề.
Nữa. Ví dụ chẳng hạn.
Cái cơ sở vật chất cho các cái vở diễn.
Các cái tác phẩm sân khấu hiện nay của Việt Nam chúng ta.
Thì nó đang quá lỗi thời so với thế giới.
Những cái rạp hát của chúng ta.
Vừa rồi tôi cũng có tâm sự với chú Lê Quang.
Thì đến mấy chục năm nay nó vẫn vậy và nó không có gì thay đổi.
Trong khi cái sự thay đổi của thế giới.
Nó đã như vũ bão.
Cái sự thay đổi của đời sống xã hội nó vũ bão.
Nhưng các cái rạp hát đón khán giả nó chẳng thay đổi gì cả.
Khán giả không còn thấy nó.
Đáng để mình phải bước chân đến nữa.
Rồi là các tác phẩm sân khấu nữa cũng vậy.
Thì không nhiều tác phẩm hay.
Và trải qua một cái thời gian khủng hoảng.
Lâu dài như vậy nó có nhiều thứ xuống cấp.
Như chú Lê Quang có nói.
Các bộ phận và trong đó có trung tâm của sân khấu là diễn viên.
Cái lực lượng diễn viên của sân khấu.
Do cái sự xuống cấp của sân khấu.
Mà đến một thời gian dài này họ đã không còn.
Các cái lực lượng tài năng trẻ đã không còn.
Dấn thân vào sân khấu nữa.
Tức là nó nhiều thứ nó cứ kéo theo nhau.
Để cho đến bây giờ có thể nói là.
Là sân khấu rất khó khăn.
Tôi nhớ rằng có một cái giai đoạn.
Thì người ta nghĩ rằng cái sự khủng hoảng.
Của sân khấu là do cơ chế quản lý.
Tức là các đoàn công lập.
Các đơn vị công lập từ trung ương cho đến địa phương.
Do cái mô hình đấy.
Do cái cách thức quản lý như vậy thì nó sẽ không phát triển được.
Thế cho nên người ta hết sức là.
Đề cao cái mô hình xã hội hóa.
Và quả thực là trong một khoảng.
Thời gian nào đấy thì cái sân khấu xã hội hóa.
Mà đặc biệt là trong thành phố Hồ Chí Minh.
Nó phát triển rất mạnh.
Nhưng mà cũng trong khoảng chục năm nay thì.
Cũng ở trong một tình trạng rất là khó khăn rồi.
Thì không hiểu tại sao.
Chúng ta đã có xã hội hóa nhưng chúng ta.
Không kiểm soát được cái con đường.
Xã hội hóa đã đi như thế nào.
Thậm chí là mỗi người, mỗi đơn vị.
Thậm chí mỗi tỉnh là hiểu.
Xã hội hóa theo một kiểu khác nhau.
Và chúng ta đến bây giờ trên 20 năm chúng ta chưa tổng kết.
Là con đường xã hội hóa.
Chúng ta đã được cái gì và không được cái gì.
Xã hội hóa không có nghĩa là.
Tư nhân hóa.
Đời sống sân khấu.
Không nghĩa là thả diễn viên muốn làm gì thì làm.
Muốn dựng vở như nào.
Sinh thời nghệ sĩ nhân dân Nguyễn Đình.
Nghi có nói trao đổi với chúng tôi.
Nếu không cẩn thận thì chúng ta đang.
Nghiệp dư hóa một cái nền sân khấu chuyên nghiệp.
Đến bây giờ.
Thì tôi nói thật là xã hội hóa mà hỏi.
Nhiều khi ngay cả một ông giám đốc.
Cũng nói một kiểu.
Người này người kia.
Thì tôi cho xã hội hóa là gì? Xã hội hóa cái cơ bản.
Là một cái chủ trương.
Hết sức đúng đắn.
Của Đảng và Nhà nước, phải nói đấy, một chủ.
Nhưng cũng như một số lĩnh.
Vực khác chúng ta không kiểm soát nó.
Không xem nó 20 năm.
Vừa rồi nó đã làm được gì?
Cần làm gì thêm, bổ sung chấn chỉnh.
Chỗ nào và tổng kết nó chưa?
Thì đến hiện nay là tôi biết.
Các cơ quan chức năng, kể cả các bộ.
Chủ quản chưa tổng kết nó là xã hội hóa.
Cái gì? Thì xóa là gì?
Xã hội hóa tức là theo chúng tôi hiểu.
Nhà nước vẫn phải đầu tư.
Rất quan trọng cho nó. Thậm chí.
Thậm chí đầu tư lớn.
Một cách hiệu quả, nhưng đồng thời.
Phải kết hợp với sự.
Hỗ trợ của các công ty.
Các tư nhân, những nhà hoạt động dân tức.
Là phải có hỗ trợ của cả xã hội.
Nhưng nhà nước vẫn phải đầu tư lớn.
Và đầu tư là trước hết đã.
Sau đấy trong quá trình đấy.
Thì cùng với cả xã hội người ta xuống vào.
Người ta tất cả cùng bàn về sân khấu.
Cùng làm với sân khấu.
Thì mới tồn tại.
Vì sao? Thì có lẽ vì chính chất lượng của các sân khấu xã hội hóa.
Bởi vì cái đầu tư hiện nay cho sân khấu xã hội hóa.
Là đầu tư cầm chừng.
Đầu tư không dám đầu tư đủ.
Cho một tác phẩm, rất ít đơn vị có thể đầu tư đủ.
Cho một tác phẩm xứng tầm.
Cái đa số chỉ đầu tư cầm chừng.
Để làm sao mà cân đối cái nguồn chi và nguồn thu.
Cho nên là bây giờ.
Tôi cũng được xem một số sân khấu thì đến.
Thấy rất buồn, cơ sở vật chất buồn.
Âm thanh ánh sáng rất sơ sài.
Trang trí rất sơ sài.
Có thể nói là hiện nay cái sân khấu xã hội hóa.
Đang không thỏa mãn được cái sức sáng tạo của người nghệ sĩ.
Và các cái tác phẩm, cái độ hay của nó cũng giảm dần.
Thành ra là khán giả cũng đã.
Bắt đầu cũng đã không còn đến đông.
Với sân khấu xã hội hóa nữa.
Nói như vậy để thấy rằng là như anh Nam nhắc lúc đó.
Trách về cơ chế thì nó cũng có.
Một trong những lý do, nhưng hoàn toàn không phải như vậy.
Bản thân sân khấu xã hội hóa bây giờ cũng đang.
Rất khó khăn. Vậy thì ta phải nhìn tổng thể.
Để tìm hiểu xem lý do nó ở đâu.
Theo anh lý do ở đâu?
Chú Lê Quang nói cũng rất đúng.
Xã hội hóa không có nghĩa là.
Tư nhân hóa hoặc là cứ.
Đổ cho dân cả, mà nhà nước và nhân dân cùng làm.
Miễn làm sao lúc này.
Phải có được các tác phẩm xứng tầm.
Các tác phẩm phải.
Đủ sức để lôi kéo khán giả.
Đến với rạp. Tôi lấy một cái dẫn chứng.
Là sân khấu Broadway của Mỹ.
Hiện nay nó mặc dù nó có cái dấu hiệu đi xuống.
Nhưng nó vẫn đang thu hút rất đông đảo.
Và khi ta xem thì ta thú vị vô cùng.
Ở cái gì? Ở cái mức đầu tư.
Kinh khủng cho một cái tác phẩm.
Chúng tôi cũng mơ ước có những vở diễn xứng tầm như thế.
Với những không gian của những cơ sở vật chất.
Những cái rạp hát nó đẳng cấp thế giới như thế.
Và đầu tư lớn như thế.
Với tất cả những nỗ lực chúng tôi thì tôi vẫn.
Cứ có hy vọng rằng.
Nếu như nuôi được.
Cái mô hình sân khấu đó chúng ta sẽ có thể.
Lôi kéo khán giả trở lại được. Nhưng để làm được điều đó.
Thì các đoàn tư nhân không thể có nguồn lực.
Phải có một nguồn lực lớn.
Thế thì nguồn lực ở đâu ra?
Thì rõ ràng nếu như hiện nay thì chúng ta chỉ hiểu rằng.
Có thể từ hai nguồn, một là từ nhà nước.
Nhà nước vẫn phải bảo trợ cho nghệ thuật sân khấu.
Và hai là từ.
Các cái nguồn kinh phí xã hội hóa.
Của mạnh thường quân, của các doanh nghiệp.
Của tài trợ. Còn nếu không thì.
Các đơn vị không thể nào thỏa được cái mơ ước của mình.
Qua phát biểu của hai nghệ sĩ nhân dân.
Thì tôi thấy có một cái thực tế thế này.
Tức là chúng ta đều cùng thừa nhận.
Rằng hiện tại cái đời sống xã hội.
Nó đã khác trước rất nhiều.
Cái nhu cầu thưởng thức nghệ thuật, thưởng thức văn hóa tinh thần.
Của khán giả nó cũng khác trước rất nhiều.
Thế cho nên có lẽ là nếu mà.
Chúng ta mơ về cái thời hoàng kim của sân khấu Việt Nam.
Kể cả sân khấu dân tộc hay là sân khấu kịch nói.
Mà khiến cho khán giả.
Ào đến rạp để xem ấy.
Thì chắc là không còn nữa.
Thế nhưng có thể phát triển theo lối tinh được không ạ?
Tức là một bộ phận khán giả.
Tinh tuyển và người ta sẵn sàng.
Đến với sân khấu để xem những vở diễn.
Mà nói như là nghệ sĩ nhân dân Triệu Trung Kiên ấy.
Được đầu tư rất lớn, hoành tráng.
Và giai đoạn nào cũng có.
Những bộ phận khán giả tinh.
Nhưng làm thế nào cho khán giả trẻ hôm nay.
Họ hiểu sân khấu.
Vì không hiểu tuồng chèo cải lương.
Kịch nói hay ở chỗ nào thì họ cũng đến.
Nguyên tắc người ta hiểu người ta mới đến.
Chúng tôi cho lại trở lại cái.
Cái bàn lâu lắm rồi.
Tôi bao giờ đưa được các nền nghệ thuật.
Sân khấu Việt Nam vào các chương trình.
Giáo dục. Cái này thì tôi nghe.
Bộ Giáo dục nhiều năm nay lắm.
Cứ định thế này thế kia.
Rồi lý do đưa ra không có dấu biến.
Không thể dạy được. Rồi bao nhiêu việc quan trọng khác.
Bao nhiêu môn quan trọng khác.
Thì làm sao mà đưa được.
Hội họa, âm nhạc, kiến trúc, tất cả.
Thuộc nghệ thuật sân khấu, thuộc nghệ thuật điện ảnh.
Tôi nói thật là bây giờ hỏi.
Tất nhiên là thế nào điện ảnh.
Có khi hỏi thế nào là phim truyền hình, thế nào là.
Phim truyện chưa chắc cái gì kích.
Và tôi cho cái việc giáo dục từ bé.
Như các nước, như một số nước.
Họ làm. Thế nào là vẽ?
Thế nào là nhạc?
Và khi học hết.
Thì các cháu đó xướng âm rất giỏi.
Các cháu biết thế nào là màu nóng, màu lạnh.
Tất cả cái tôi cho là.
Cái việc này như bàn rất lâu.
Mà vẫn chưa đưa được vào.
Một cái giáo trình.
Một cách chính thức hóa mà đưa vào sang trọng.
Chứ không phải coi như nó một môn ghép.
Tuy nhiên ở cái thời điểm.
Của đầu năm
Tức là năm đầu tiên.
Của một thập kỷ mới.
Thì chúng ta có quyền hy vọng là nó sẽ có.
Một cái sự khởi sắc nào đấy.
Và chính vì thế mà cái chủ đề.
Của chương trình ngày hôm nay ấy.
Chúng tôi muốn lấy là.
Lối mở cho sân khấu Việt Nam.
Chúng ta bàn rất nhiều chuyện, tìm rất nhiều lý do.
Cùng thừa nhận với nhau rất nhiều cái hiện thực khác nhau.
Thế thì bây giờ.
Có thể có lối mở nào?
Theo các vị, một cách ngắn gọn.
Tôi mơ ước được kể về Hai Bà Trưng.
Với đúng với câu chuyện.
Đáng có của cái huyền sử này.
Về cái thời mà hai bà.
Còn đội mũ lông, cầm dao.
Chí còn ở ngực trần để đánh giặc.
Không phải tôi cứ nhắc đến Broadway.
Bởi vì thực sự chúng ta cần phải học.
Tôi thấy một cái hình ảnh nào đó trong Vua Sư Tử.
Đã từng thu hút rất nhiều khán giả đến Mỹ.
Để xem cái tác phẩm của họ.
Và tôi liên tưởng đến cái tác phẩm về Hai Bà Trưng.
Ngày đó cùng muông thú cưỡi voi đánh giặc.
Nó phải là một cái hình thức.
Ca vũ nhạc.
Và cải lương của chúng tôi làm được điều đó.
Bởi cải lương chúng tôi cũng là một hình thức nhạc vũ kịch.
Của dân tộc mình.
Tôi mơ ước một cái vở diễn như vậy.
Và tôi vẫn cứ hy vọng một cái vở diễn.
Nếu như đúng trong cái mơ ước của chúng tôi.
Thì tôi vẫn nghĩ rằng là khán giả.
Họ có thể họ sẽ đến để xem chúng tôi những cái này.
Nhưng để có được những tác phẩm như thế.
Thì hiện tại nếu nói trong cái điều kiện hiện tại của chúng tôi.
Thì chúng tôi khó lòng để thực hiện được một vở diễn thế.
Bởi vì nó cần một cái như chú Quang đã nói.
Một cái môi trường biểu diễn, một cái rạp.
Một cái rạp hiện đại.
Rồi nó cần một nguồn lực kinh phí cho một vở diễn cao.
Chứ không phải là kinh phí như chúng tôi hiện nay.
Thế thì có thể nói là.
Chúng tôi chưa có điều kiện để thể hiện cái mơ ước của mình.
Thế nhưng tuy nhiên nói vậy không có nghĩa là buông xuôi.
Mà trong một năm tới với một cái thập kỷ mới.
Thì cái đầu tiên, cái niềm hy vọng.
Đầu tiên chính là niềm hy vọng.
Là chúng tôi tự đốt lên trong lòng mình.
Những người nghệ sĩ có cảm giác như sang một xuân mới.
Một thập kỷ mới chúng lại tiếp tục.
Chưa có dấu hiệu mệt mỏi và chúng lại tiếp tục lao vào.
Những cái sự cống hiến.
Vào những cái công trình mới.
Và trong những cái vở diễn mới đó.
Trong những điều kiện cụ thể của từng tác phẩm.
Thì chúng tôi vẫn cứ cố gắng hết sức mình.
Khán giả họ hiểu đấy.
Anh Kiên ạ.
Vở nào của các anh hay.
Khán giả vẫn đến.
Phải nói thế.
Chúng ta từng chứng kiến rồi, liên hoan.
Có vậy mà không liên hoan.
Vừa hay khán giả vẫn đến.
Người ta vẫn suýt xoa, vẫn mê đắm.
Cho nên vấn đề là chúng ta thế này.
Như thế nếu chúng ta hay.
Cố gắng càng ngày càng hay.
Thì sẽ có một số khán giả.
Mà nãy anh Nam nói là.
Tinh đấy.
Con số khán giả vẫn là fan của sân khấu.
Họ vẫn đến.
Bởi vì cái ánh đèn sân khấu.
Hai cánh màn đỏ đã mở ra rồi.
Bao ngọn đèn chiếu rực rỡ.
Và anh kia nó.
Broadway của Mỹ cũng vậy thôi.
Đấy là một sân khấu mà bây giờ họ không bằng trước.
Nhưng họ vẫn là một cái nơi.
Để thể hiện.
Cái nghệ thuật sân khấu hiện đại.
Trong nhiều loại hình, nhiều thể loại.
Thì tôi cho là chúng ta là.
Chính ra phải.
Cứ phải hút khán giả.
Bằng chất lượng của mình.
Không thể nào sân khấu muốn khán giả.
Mà lại xấu đi.
Diễn hay giờ đi.
Và tôi nói lại là cái lòng đam mê nghệ sĩ.
Thì thế này.
Đúng như cầu thủ đá bóng thôi.
Các cháu nữ vừa rồi vô địch.
Nhưng mà nhiều lần vô địch.
Khó khăn lắm.
Nhưng cái máu nghề nghiệp ra sân là đá hết mình.
Tóc như con dại các thứ.
Thì tôi nói là cái nghệ sĩ sân khấu cũng vậy.
Trẻ cũng có tuổi.
Khi ánh đèn sân khấu bật sáng.
Hai cánh màn nhung kéo ra âm nhạc.
Tự nhiên trong mỗi người.
Cái lòng yêu nghề.
Sinh nghề tử nghiệp.
Đấy là tôi cho là cái.
Các anh người diễn viên hôm nay.
Vô cùng đáng quý.
Vì chúng ta biết.
Một đêm diễn bồi dưỡng có bao nhiêu đâu.
Vất vả lắm.
Từ khi hóa trang đến sân khấu.
Đến 11 giờ đêm về.
Rồi bồi dưỡng.
Tất cả vất vả.
Nhưng cái niềm đam mê vẫn còn.
Và tôi tin.
Là có lẽ chính vì thế.
Mà sân khấu vẫn tồn tại.
Có thể nói rằng qua cuộc trao đổi ngày hôm nay ấy,
Thì chúng ta đã.
Chạm tới những cái vấn đề thực tại của.
Sân khấu Việt Nam.
Tình hình là.
Như là các vị đã cho biết.
Cực kỳ khó khăn.
Về mọi phương diện.
Tuy nhiên ở cái thời điểm.
Của năm đầu tiên của một thập kỷ mới.
Thì chúng ta hoàn toàn có quyền.
Hy vọng vào những cái.
Sự phát triển tươi sáng hơn.
Các vị đã nói tới cái.
Vai trò của cái quản lý.
Của sự đầu tư của nhà nước.
Của một sự hiểu và định hướng đúng đắn.
Về cái gọi là chủ trương xã hội hóa.
Đối với sân khấu nói riêng cũng như là đối với văn học nghệ thuật.
Nói chung. Và tôi chú ý tới một cái.
Chi tiết nữa mà cả hai nghệ sĩ nhân dân.
Đều nhắc tới, tức là cái lửa.
Nghề nghiệp, sự đam mê trong mỗi người nghệ sĩ.
Nó vẫn còn.
Nó vẫn đang cháy và có lẽ đấy.
Chính là yếu tố mà chúng ta.
Cùng có thể tự vào đấy mà tin tưởng.
Là sân khấu Việt Nam.
Ít nhất là trong năm 2020 này.
Nó sẽ vận động tiếp tục.
Và nó sẽ tự tìm ra được những cái.
Con đường mà có thể.
Phát triển một cách tốt đẹp hơn.
Vâng, chúng ta cùng tin vào điều đó.
Một lần nữa thì rất cảm ơn các vị.
Đã tham gia và chia sẻ quan điểm của mình.
Trong chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Thưa quý vị và các bạn.
Việc liên tục phải chỉnh đốn.
Làm trong sạch nội bộ Đảng.
Mỗi đảng viên phải làm tấm gương tốt.
Một tấm gương sáng đối với quần chúng.
Là một trong những nhiệm vụ hàng đầu của Đảng ta.
Tuy nhiên hiện nay.
Có một bộ phận không nhỏ các đảng viên.
Đang có những biểu hiện suy thoái.
Làm mất uy tín của Đảng.
Và mất niềm tin của quần chúng đối với Đảng.
Có những đảng viên giữ vị trí.
Rất cao cấp ở trong cơ chế Đảng.
Cũng như là trong bộ máy chính quyền.
Vấn đề chúng ta cần quan tâm ở đây.
Là tại sao?
Và có thể giải quyết.
Tham góp ý kiến để giải quyết vấn đề này thế nào?
Để tham gia vào.
Trả lời câu hỏi này.
Chúng tôi đã mời tới trường quay của Truyền hình Nhân dân.
Một vị khách rất đặc biệt.
Trong chương trình ngày hôm nay.
Xin được trân trọng giới thiệu nhà văn Chu Lai.
Một người lính đã từng cầm súng chiến đấu.
Ở chiến trường trong kháng chiến chống Mỹ.
Một đảng viên có thâm niên.
Năm tuổi Đảng.
Câu hỏi đầu tiên mà chúng tôi muốn được đặt ra.
Đối với nhà văn Chu Lai.
Là ông có thể cho biết cái suy nghĩ của mình.
Trước cái hiện tượng mà.
Một bộ phận đảng viên đang có những biểu hiện suy thoái.
Về mặt đạo đức.
Có những cái hành động không đúng.
Mà là mất uy tín của Đảng.
Làm tổn hại đến cái uy tín của Đảng.
Đối với quần chúng, ông nghĩ thế nào?
Cái suy nghĩ đầu tiên đấy.
Tôi là người lính, tôi chỉ chợt nhớ này.
Cái hình ảnh người cộng sản đẹp nhất.
Là trong chiến tranh.
Trong chiến tranh là không có đặc quyền đặc lợi.
Không có lương hướng gì cả.
Tất cả như nhau.
Nhưng chỉ có một điều khác nhau.
Đảng viên hy sinh trước.
Đơn vị đặc công của tôi đánh một cái đồn này.
Vào những cái mũi trọng điểm gian nan.
Có thể hy sinh trước.
Thì bao giờ cũng phân công giảng viên.
Và số đảng viên.
Không bù được số đảng viên ngã xuống.
Và cái hình cái.
Cái hình tượng đảng nó trở thành.
Một cái khát vọng thiêng liêng.
Con người đã trở về đời thường.
Và không ai nghĩ rằng đời thường.
Chính là một trận địa.

Con người dễ trở lại.
Với tất cả những hỉ nộ ái ố tham sân si.
Của đời thường.
Mà thời chiến nó chỉ được một cái.
Là hy sinh và chịu đựng.
Khi trở về đời thường.
Người anh hùng hôm qua.
Có thể là.
Kẻ phạm tội hôm nay.
Biến động không ngừng.
Nhưng nó biến động đến như thời gian vừa rồi.
Thì nó là kinh ngạc.
Tất cả những cái suy nghĩ.
Của con người Việt Nam.
Tôi cho lòng tham đến mức độ.
Và người đảng viên.
Vướng vòng lao lý.
Thì không nghĩ rằng.
Anh đã có rất nhiều ngày.
Rất nhiều năm tháng.
Anh đã phản bội lời thề của chính anh.
Khi vào Đảng.
Phản bội lại tất cả những xương máu.
Của đồng đội đã ngã xuống.
Ta biết rằng hôm nay có những bộ trưởng.
Ngày xưa đã từng là một người lính ưu tú.
Lãnh án tử hình.
đã tự hình
Sau đó chung thân.
Có khi nào người đảng viên ấy.
Khi mà quyền uy chết ngất.
Nghĩ rằng ngày xưa ở trong những cánh rừng đó.
Mình chôn bao nhiêu đồng đội.
Và bây giờ.
Không hiểu sao mình còn sống trở về.
Để làm tới bộ trưởng.
Thì mình phải làm cái gì?
Và giống như là.
Một câu thơ của Nguyễn Trãi.
Họa phúc hữu môi phi nhất nhật.
Họa cái phúc nó không không không không.
Trong một ngày đâu mà nó có từ rất lâu.
Vậy thì tại sao nó có một quá trình đấy chứ?
Cái sự cân nhắc.
Liên quan đến cái quyền lợi của chính mình.
Cho nên nó mới đưa ra.
Một cái nạn rất đau thương.
Là cái nạn từ ngày xưa.
Các vua chúa của mình.
Đã ngăn chặn quyết liệt bằng.
Xử trảm tức là.
Chạy quyền, chạy chức.
Chính cái chạy quyền chạy chức đó.
Thì nó sẽ tạo nên cái gì?
Tạo nên những cái ung nhọt.
Khi mà họ có quyền.
Đó là công tác cán bộ.
Và không có công tác cán bộ chuẩn.
Thì sẽ không bao giờ có những con người chuẩn.
Chắc chắn đó là định đề.
Đó là định đề.
Tôi biết những ngày này.
Ngọn lửa đang cháy lên.
Đấy là ngọn lửa khát vọng.
Từ trong trái tim.
Của con người Việt.
Nó trao phó cho một bộ tổ chức đảng.
Nó trao phó cho một con người.
Hãy nhóm ngọn lửa đó.
Không cách nào khác cả.
Quy luật cuộc đời là như thế.
Quy luật đào thải là như thế.
Không kiên quyết.
Thì không bao giờ có thể vực lại được.
Những cái thời hoàng kim về tâm hồn.
Thưa nhà văn Chu Lai.
Chúng tôi được quan niệm rằng.
Cái việc mà nhóm lên ngọn lửa.
Như ông nói.
Thì nó là cái việc giải quyết trước mắt.
Nhưng còn về lâu dài.
Thì với tư cách là một đảng viên đã có 50 năm tuổi đảng.
Một người lính từng đổ máu ở chiến trường thì ông nghĩ thế nào?
Lửa cháy kiểu gì?
Cháy to cháy nhỏ chăng nữa.
Cháy ngút trời chăng nữa.
Cũng là tình thế cấp bách.
Cháy xong rồi.
Thì con người tất cả có dịp nhìn trở lại.
Và nhìn trở lại mình hơn rồi.
Bắt đầu mới đi trở lại những bài học ban đầu.
Về chỉnh đốn.
Về tự kiểm, về tự bình phê bình.
Tóm lại, đi lại những cái gì.
Bác Hồ đã nói thế thôi.
Tức là luôn luôn soi dọi mình.
Trong lòng dân tộc.
Luôn luôn soi dọi mình.
Trong hơi thở của nhân dân.
Tôi xin nói này.
Ngay cả văn chương thế thôi.
Khi anh thoát khỏi hơi thở của nhân dân Cần Lao.
Là văn chương ấy sẽ bị cột ngọn ngay.
Mất đế ngay.
Anh còn tiếp được cái hơi thở của nhân dân.
Còn tiếp được cái sức nóng của con người.
Của mặt đất.
Thì văn chương nó còn có mùi vị.
Nó còn có liên hương.
Một cái triết lý về chính trị.
Một cái triết học về nhân sinh.
Đi trước, về sau.
Cho dân tộc.
Tất cả cho nhân dân.
Còn mình hãy nén lại nhé, nén lại.
Mình đừng có mượn nhân dân.
Mượn dân tộc.
Thậm chí mượn cả lịch sử đau thương.
Để mình ăn trên ngồi chốc.
Vinh thân phỉ gia.
Những người mà trong tay có hàng trăm tỷ.
Có hàng nghìn tỷ.
Có hàng biết chục biệt thự này biệt thự kia.
Chỉ cần đi một lần.
Lên những vùng sâu vùng xa.
Thấy người dân sống như thế nào.
Thì tôi nghĩ rằng họ sẽ tỉnh ra.
Chứ còn nếu cứ sống trong quyền lực.
Và quyền lực rất dễ ru ngủ.
Quyền lực rất dễ làm tha hóa.
Chỉ có một các biện pháp.
Về tổ chức.
Mà cái biện pháp về tổ chức đó là không ngừng.
Không ngừng để cho những người cộng sản.
Những người đảng viên.
Được nhìn lại chính mình.
Có thể nói rằng có một cái thực tế mà.
Dù rất không muốn.
Nhưng chúng ta vẫn buộc phải thừa nhận.
Là có một bộ phận không nhỏ đảng viên.
Trong đó có những đảng viên cao cấp.
Giữ những chức vụ lớn.
Ở trong bộ máy chính quyền.
Đã tha hóa biến chất.
Và đã có những hành động làm mất uy tín của Đảng.
Đối với quần chúng.
Giống như là nhà văn Chu Lai đã chia sẻ trong cuộc trao đổi ngày hôm nay ấy.
Thì rõ ràng đấy là một nỗi đau.
Rất lớn của những người cộng sản.
Chân chính. Và chính vì thế.
Mà cái việc liên tục.
Làm trong sạch nội bộ Đảng.
Theo như chúng tôi nghĩ.
Nó cũng chính là một sự nghiệp của Đảng.
Mỗi đảng viên, tôi nhắc lại.
Cần phải trở thành một tấm gương.
Một tấm gương tốt, một tấm gương sáng.
Đối với quần chúng.
Với sự cố gắng của toàn Đảng, toàn quân.
Thì chắc chắn là chúng ta sẽ nhận được.
Những cái hiệu ứng tích cực.
Trong những ngày tới.
Một lần nữa thì rất cảm ơn nhà văn Chu Lai.
Đã tới chương trình hôm nay và chia sẻ.
Cái tâm huyết gan ruột của mình.